English Champion 2019, một sân chơi tiếng Anh lớn nhất cả nước, đặc biệt hướng tới đối tượng là.
Bạn trẻ tham gia. Thế hệ iGen được xem là thế hệ lớn lên trong kỷ nguyên số. Presentation, I have to present about the benefits of sports and how we can play it perfectly, how it affects our educational subject.
And improve our strength. Con đã thấy là mình cũng càng ngày càng tự tin lên để nói rồi. Chứ bình thường con cũng không dám thuyết trình.
Tại vì rất là lo lắng ạ.
Bảo Khanh vừa hoàn thành xong phần thi thuyết trình của vòng 3 cuộc thi English Champion 2019.
Mặc dù đã tham gia kỳ thi English Champion mùa thứ ba rồi, nhưng với em, vòng 3 năm nay là.
Gay cấn và hấp dẫn nhất bởi cường độ cũng như tốc độ của cuộc thi.
Rất cao. Kỳ thi này rất là hay, các con được tiếp xúc với các đề thi là có đầy đủ các môn, môn tiếng Anh này.
Môn khoa học và môn toán thì phát triển các con, để cho các con phát triển tất cả kỹ năng thì các con rất là hứng thú.
Chỉ với 5 phút chuẩn bị trước khi thuyết trình, thí sinh sẽ được xem một video clip.
Đó chính là chủ đề mà thí sinh sẽ phải thuyết phục ban giám khảo.
Trong vòng 1 phút rưỡi. Với hình thức thi như thế này, tính may rủi của kỳ thi sẽ được hạn chế tối đa.
Và những thí sinh may mắn là những bạn có kiến thức, kỹ năng và bản lĩnh vững vàng.
Thử thách lớn nhất đối với con ở cái vòng này là do là mấy năm trước là con mới đến vòng 2 thôi.
Nhưng mà đến vòng 3 thì thể lệ cuộc thi là nó hoàn toàn khác với tất cả cuộc thi mà con đã thi từ trước đến nay.
Cái mà con thấy khó nhất là chính là lúc con trình bày ở trên sân khấu.
Theo ban tổ chức, English Champion 2019 đặc biệt hướng tới đối tượng là các bạn trẻ thuộc thế hệ iGen.
Một thế hệ đang sớm khẳng định mình để bước ra thế giới.
Do vậy, mục tiêu của kỳ thi là khai phá tối ưu khả năng của các thí sinh trong việc sử dụng tiếng Anh.
Như một công cụ để giải quyết các vấn đề trong cuộc sống.
Ở vòng 3 của cuộc thi English Champion 2019 thì về thể lệ của cuộc thi có thay đổi so với các năm trước.
Thay vì là các thí sinh sẽ trả lời câu hỏi được đặt ra từ ban tổ chức.
Thì các thí sinh sẽ được xem một đoạn video.
Từ đó thí sinh sẽ phải vận dụng các kỹ năng của mình.
Đó là làm chủ về ngôn ngữ, làm chủ cái kiến thức của mình về tiếng của kiến thức của mình.
Và sau đấy là phân tích cái video tình huống của thí sinh được xem.
Sau đấy là đưa ra hướng giải quyết vấn đề.
Trải qua 7 mùa thi, English Champion đang ngày càng hoàn thiện.
Và trở thành cuộc thi học thuật quy mô toàn quốc dành cho học sinh từ lớp 4 đến lớp 8.
Thông qua các vòng thi, English Champion không chỉ tìm kiếm các quán quân tài năng có đầy đủ tri thức và kỹ năng của thế kỷ 21.
Mà còn là cơ hội để các bạn học sinh trên mọi miền đất nước cùng giao lưu học hỏi và đánh giá năng lực của bản thân.